Nhằm nắm bắt tình hình sản xuất mặt hàng khẩu trang, đánh giá năng lực và khả năng cung ứng mặt hàng này ra thị trường.
Phục vụ nhu cầu phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Đoàn công tác của Bộ Công Thương vừa làm việc kiểm tra một số doanh nghiệp sản xuất khẩu trang trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đại diện công ty dệt kim Đông Xuân cho biết hiện sản lượng sản xuất của công ty là 50.000 chiếc khẩu trang một ngày.
Song trước nhu cầu cấp thiết của thị trường hiện nay, công ty hoàn toàn có thể mở rộng quy mô để sản xuất khẩu trang kháng khuẩn.
Với sản lượng lên đến 300.000 chiếc mỗi ngày.
Các doanh nghiệp cũng bày tỏ mong muốn được Bộ Công Thương hỗ trợ trong việc kết nối nguồn cung.
Đặc biệt là nguồn cung về vải để có thể sản xuất được khẩu trang đủ số lượng yêu cầu. Các doanh nghiệp cũng đã liên tục là huy động mọi nguồn lực để tập trung để nâng cao cái năng suất cũng như là cái sản lượng sản xuất.
Từ sau Tết Nguyên đán, ngay sau Tết Nguyên đán thì công nhân cũng đã đến làm việc và đồng thời các doanh nghiệp cũng đã tăng ca thêm giờ làm và để đáp ứng được cái nhằm đáp ứng được cái nhu cầu về khẩu trang của người dân trong cái phòng chống dịch cúm corona. Các doanh nghiệp đều khẳng định sẽ sẵn sàng sản xuất và cung cấp khẩu trang với giá tương đương chi phí sản xuất.
Không lấy lãi, không tăng giá để phục vụ tốt nhất yêu cầu phòng chống dịch theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Mặt khác, các doanh nghiệp cũng đề nghị Bộ Y tế sớm hướng dẫn, hỗ trợ các thủ tục để công nhận sản phẩm khẩu trang.
đạt yêu cầu chất lượng và quy chuẩn kỹ thuật.